Liên quan đến vụ án hình sự thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Cục Quản lý Dược Bộ Y tế.
Và các cơ quan đơn vị có liên quan và công ty VN Phạc Ma, hôm nay cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an cho biết.
Đã tiến hành khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam bà Nguyễn Thị Thu Thủy, Phó trưởng phòng quản lý giá thuốc.
Cục Quản lý Dược Bộ Y tế để điều tra về vụ việc sai phạm VN Phạc Ma nhập khẩu nhiều thuốc giả mạo.
Nguồn gốc xuất xứ, trong đó có thuốc ung thư vào Việt Nam.
Căn cứ kết quả điều tra, Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét nơi ở đối với bị can Nguyễn Thị Thu Thủy, Phó trưởng phòng quản lý giá thuốc.
Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại điều số.
360 Bộ Luật Hình sự năm 2015, ngày hôm nay 28 tháng 12, sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã thực hiện quyết định và các lệnh nêu trên đối với bị can Nguyễn Thị Thu Thủy.
Hiện Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra làm rõ sai phạm của bị can và trách nhiệm của những người có liên quan theo quy định của pháp luật.